Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, một trong những điểm mới của Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi năm 2014 là lao động có quyền tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội thay vì chủ sử dụng lao động giữ như hiện nay.
Việc tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội giúp người lao động nắm rõ được các thông tin về quá trình tham gia bảo hiểm xã hội của bản thân.
Đồng thời chủ động hơn trong việc thực hiện giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội theo quy định.
Ngay sau khi Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi có hiệu lực, Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc đã tích cực triển khai công tác rà soát, bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động quản lý.
Và tính đến hết tháng 3 năm 2017, Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc đã trả trên 84.000 sổ cho người lao động, đạt 51% trên tổng số sổ bảo hiểm xã hội trên toàn tỉnh.
Từ một tỉnh cơ sở vật chất còn nghèo nàn, thu nhập bình quân đầu người chỉ gần bằng 50% trung bình cả nước.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Vĩnh Phúc đã vươn mình trở thành một tỉnh phát triển với tỷ trọng công nghiệp cao.
Thành công đó là nhờ sự nỗ lực của các cấp ngành, từ trung ương đến địa phương.
Luôn quan tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi thu hút đầu tư và phát triển doanh nghiệp.
Cũng như có những chính sách đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Trao sổ bảo hiểm cho người lao động tự quản lý là một trong những chính sách đảm bảo lợi ích tối đa của người lao động.
Cũng như giảm chi phí, thời gian cho doanh nghiệp.
Nhận thức được lợi ích lớn từ chính sách này.
Ngay sau khi Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát động phong trào.
Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có nhiều văn bản chỉ đạo giúp Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc nhanh chóng đi đầu.
Sau khi nhận văn bản của Ủy ban tỉnh cũng như văn bản chỉ đạo của số Nam thì.
Bảo hiểm tỉnh có thành lập cái ban chỉ đạo và do đồng chí giám đốc trực tiếp làm trưởng ban.
Sau khi thành lập ban chỉ đạo thì bảo hiểm tỉnh có thành lập hai cái tổ để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Đó là cái tổ mà nhập liệu và cái tổ thẩm định.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì Bảo hiểm tỉnh có tổ chức một cái hội nghị rất là rộng.
Gồm thành phần cả bảo hiểm xã hội tỉnh cũng như huyện thành thị và các doanh nghiệp.
Các đơn vị để đến để chúng ta thực hiện cái hướng dẫn cái việc mà rà soát, cái việc mà triển khai để mà trả sổ cho người lao động.
Thế từ cái hội nghị mà triển khai này thì bảo hiểm tỉnh có cái kế hoạch rất là cụ thể, cũng rất là chi tiết, bao quát cả cái lộ trình thực hiện.
Công ty cổ phần giày Vĩnh Yên hiện đang đảm bảo việc làm cho trên 2.600 lao động.
Với mức thu nhập từ 4,5 đến 5,5 triệu đồng.
Hơn 10 năm qua, công ty đóng bảo hiểm.
Xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động luôn luôn đảm bảo về thời gian, quyền lợi, chế độ.
Cho tất cả số người tham gia lao động từ 3 tháng trở lên.
Chính vì vậy, ngay trong đầu quý 2 năm 2017, công ty là một trong những đơn vị đầu tiên nhận được sự quan tâm hỗ trợ.
Của Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc triển khai thực hiện việc trao sổ đến tận tay người lao động.
Tôi làm việc ở công ty được 16 năm rồi ạ.
Tôi nghe với ban lãnh đạo công ty là tuyên truyền với tất cả anh chị em công nhân.
Sẽ chuẩn bị sẽ được nhận lại sổ bảo hiểm của mình.
Tôi rất hồi hộp, không biết là cất giữ bảo quản cái quyển sổ bảo hiểm này như thế nào để cho nó tốt ạ.
Hồi hộp háo hức là tâm lý chung của gần 3.000 cán bộ công nhân viên của công ty cổ phần giày Vĩnh Yên.
Khi được tận tay Giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc trao sổ bảo hiểm.
Bởi từ trước đến nay, sổ bảo hiểm là do doanh nghiệp, người sử dụng lao động quản lý.
Do đó người lao động không được biết quá trình đóng bảo hiểm của doanh nghiệp. Thậm.
Người chưa được nhìn thấy quyển sổ bảo hiểm của chính mình.
Tôi vào làm việc từ năm 2008 đến nay là được 9 năm công tác.
Hôm nay được nhận lại quyển sổ bảo hiểm xã hội.
Ghi chép rất cụ thể và chi tiết đầy đủ những công việc mình đang làm và mức lương mình đang hưởng.
Thay mặt cho các bạn đầu tiên nhận được cuốn sổ này thì tôi cảm thấy rất là xúc động và hồi hộp.
Thay mặt cho các bạn nhận cuốn sổ này, tôi xin hứa sẽ mang về lưu giữ, cất giữ thật cẩn thận.
Không chỉ tổ chức lễ trao sổ bảo hiểm xã hội toàn công ty.
Mà đối với những cán bộ công nhân đang sản xuất tại xưởng không tham gia được buổi lễ.
Công ty cổ phần Giày Vĩnh Yên còn đến tận xưởng trao sổ cho người lao động.
Được nhận sổ bảo hiểm của mình lại được cán bộ bảo hiểm tư vấn.
Giải thích các thông tin trong sổ, chị Đỗ Thị Phương không giấu được cảm xúc.
Tôi cảm thấy rất là vui và thiết thực ở cái việc trao sổ bảo hiểm cho người lao động.
Tôi nghĩ là các đơn vị khác.
Cũng giống như đơn vị tôi khi mà trao sổ bảo hiểm này thì rất là thiết thực và hữu ích.
Để họ có thể hiểu được về cái mức đóng, mức hưởng của mình.
Cũng như là các chế độ mà mình được hưởng trong quyển sổ này ạ.
Tôi cảm thấy là cái cống hiến của mình cho công ty rất là có ích và có lợi cho bản thân tôi.
Cũng như là cho công ty nữa.
Tôi sẽ cố gắng phấn đấu và làm việc để lấy một cái chế độ sau này về già.
Tôi nghĩ đây là một chủ trương hết sức hợp lý.
Qua đó họ cũng thấy được cái quyền lợi trách nhiệm của mình.
Đồng thời là cái sổ qua bảo hiểm thì thường xuyên họ sẽ nắm được cần sai sót sửa chữa.
Họ kịp thời sửa chữa.
Thứ hai nó cũng kiểm tra người có công ty có đóng bảo hiểm xã hội cho họ không.
Đồng thời qua đó họ cũng coi cái sổ bảo hiểm là cái tài sản, là cái tài sản của mình.
Để mình gìn giữ cẩn thận và qua đó thấy được cái trách nhiệm của mình với doanh nghiệp.
Việc tuyên truyền nâng cao nhận thức của người lao động về chính sách bảo hiểm xã hội.
Không gì tốt nhất bằng cách cho họ thấy quyền lợi trực tiếp mà họ được hưởng từ bảo hiểm xã hội.
Trao sổ bảo hiểm cho người lao động tự quản lý.
Chính là cách mang lại lợi ích của bảo hiểm xã hội đến sát với người lao động.
Chính vì vậy, việc làm này đã mang lại được những hiệu quả tích cực.
Được đông đảo doanh nghiệp và người lao động hưởng ứng.
Về cái trả sổ cho người lao động này thì thực chất mà nói là nó rất là mang tính chất là minh bạch, thực sự minh bạch.
Minh bạch ở chỗ là người lao động người ta sẽ nắm được những cái quyền lợi của người ta như nào.
Đơn vị người ta có chủ sử dụng có đóng bảo hiểm xã hội cho mình có đúng theo cái mức lương mà hiện nay người ta đang hưởng hay không.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai là người ta có quyền được cầm cái quyển sổ đó để người ta đi giải quyết hoặc là chuyển bất cứ đơn vị nào để người ta muốn tham gia.
Vì trước đây có những đơn vị mà người ta tranh chấp về cái hợp đồng lao động thì người ta có thể giữ lại quyển sổ đó.
để gây kết quả
Gây khó khăn cho người lao động.
Là một công nhân làm việc lâu năm ở công ty cổ phần đầu tư Tam Đảo.
Chị Hương luôn tâm niệm làm việc hết mình để có mức lương và mức đóng bảo hiểm xã hội cao.
Từ đó có chế độ lương hưu tương đối khi về già.
Khi nhận được thông tin công ty mình đang làm là một trong số những công ty thực hiện trao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động trong toàn tỉnh.
Đặc biệt chị và các công nhân trong bộ phận của mình lại được thí điểm trao sổ đầu tiên trong công ty.
Chị Hương cảm nhận được sự ghi nhận của công ty.
Đối với những đóng góp của mình.
Chúng tôi rất vui mừng và hồi hộp được nhận lại sổ để sau này chúng tôi là được nhận lại cái mức lương bảo hiểm của chúng tôi như thế nào.
Thì chúng tôi được biết hàng năm qua công ty và bên bảo hiểm.
Cũng là một trong những doanh nghiệp đi đầu trong việc phối hợp với Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc rà soát.
Trao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Đến nay, công ty cổ phần đầu tư Tam Đảo.
Đã bàn giao 324 sổ đến tay người lao động.
Cùng với việc trao sổ, công ty cũng tiến hành tư vấn giải thích các thông tin trong sổ bảo hiểm xã hội.
Để người lao động nắm được, từ đó có cách quản lý và bảo quản phù hợp.
Hôm nay là ngày lễ trao bảo hiểm, sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Tôi rất được vinh dự được đến dự và đã nhận được cuốn sổ mà trong 12 năm công tác của chúng tôi.
Tôi được biết rõ.
Được về các thông tin trong 10 năm đóng bảo hiểm xã hội chúng tôi.
Rất chi tiết và minh bạch.
Từ đó chúng tôi cũng cảm nhận được ngày lễ này, quyền lợi của chúng tôi từ nay.
Trở đi chúng tôi sẽ được theo dõi quá trình đóng bảo hiểm xã hội của mình.
Được nhận sổ bảo hiểm xã hội và tự quản lý sổ bảo hiểm xã hội.
Sẽ giúp cho người lao động cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều khi làm việc tại công ty.
Có sổ bảo hiểm xã hội, người lao động sẽ nắm bắt được những thông tin.
Trong quá trình tham gia.
Đóng bảo hiểm xã hội của mình, biết được quyền lợi của mình được đảm bảo.
Do đó là cơ sở, là động lực và tạo niềm tin cho người lao động yên tâm.
Để lao động sản xuất và cùng với công ty ngày càng phát triển vững mạnh.
Dù là đơn vị đi đầu trong việc thực hiện trao sổ bảo hiểm.
Không tránh khỏi những vướng mắc khó khăn, nhưng với sự nỗ lực của toàn ngành bảo hiểm xã hội.
Từ tỉnh đến địa phương, cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của Đảng ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, sự phối hợp của các doanh nghiệp.
Chỉ tính đến hết tháng 3 năm 2017, toàn tỉnh đã rà soát và trả cho hơn 84.000 đối tượng.
Đạt gần 51% tổng số sổ bảo hiểm xã hội phải bàn giao.
Tuyên truyền trên mọi hình thức, lấy việc rà soát bàn giao sổ bảo hiểm cho người lao động.
Là mục tiêu trọng tâm của toàn ngành.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc quyết tâm hoàn thành việc trả sổ ngay trong năm 2020.
Đảm bảo lợi ích tối đa của người lao động.
Đây là một trong những bước đi quan trọng trong việc nỗ lực hiện đại hóa.
Cải cách hành chính của ngành bảo hiểm xã hội nói chung và bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng.
Tiến tới mục tiêu sử dụng sổ bảo hiểm xã hội điện tử.